Ngay sau lễ đón Thủ tướng Vương quốc Campuchia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen đã có buổi hội đàm.
Chương trình hội đàm đã diễn ra trên tinh thần hữu nghị, tin cậy và đạt được đồng thuận cao về những phương hướng hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Tại buổi hội đàm, hai thủ tướng nhất trí cho rằng Việt Nam và Campuchia có quan hệ hữu nghị, vững bền được thử thách qua lịch sử.
Được vun đắp bởi những hy sinh to lớn của các thế hệ đi trước.
Do vậy, thế hệ sau sẽ tiếp tục gìn giữ để đưa quan hệ hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài đã được xác lập 15 năm trước đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen khẳng định.
Quan hệ Việt Nam và Campuchia là quan hệ anh em gắn kết bền chặt không thể tách rời.
Hai nước đã từng kề vai sát cánh, cùng hy sinh sương máu đấu tranh vì độc lập dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân mỗi nước.
Đó là tài sản quý báu mà cả hai nước cùng quyết tâm gìn giữ và không ngừng nuôi dưỡng.
Truyền cảm hứng cho các thế hệ con cháu mai sau.
Thủ tướng Hun Sen một lần nữa cảm ơn sự giúp đỡ vô tư, trong sáng của Việt Nam giúp Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng.
Cũng như sự trợ giúp trí tình của Việt Nam giúp Campuchia hồi sinh đất nước ngay cả khi Việt Nam đang gặp khó khăn vì bao vây cấm vận.
Hai thủ tướng ghi nhận những bước phát triển tích cực, thực chất của quan hệ Việt Nam Campuchia thời gian qua.
Đặc biệt là tăng trưởng trong lĩnh vực thương mại, du lịch.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã có buổi họp báo cùng nhau thông báo với báo giới về nội dung hội đàm.
Hai bên nhất trí cho rằng là hai nước láng giềng, Việt Nam và Campuchia hội tụ những tiềm năng, lợi thế to lớn.
Để thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư song phương.
Trên tinh thần đó, hai bên nhất trí đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế.
Đặc biệt là kết nối các tuyến giao thông đường bộ, đường sông, kết nối điện năng, du lịch, tài chính, ngân hàng.
Chúng tôi đánh giá cao và biểu dương sự nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Trong việc hoàn thành khối lượng lớn công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền.
Cũng như hoàn tất hai văn kiện pháp lý quan trọng ghi nhận thành quả này để ký chính thức vào ngày mai.
Đây có thể nói là minh chứng mới nhất về thể hiện.
Quyết tâm của hai chính phủ xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển bền vững mãi mãi.
Cho thế hệ tương lai giữa hai quốc gia độc lập có chủ quyền đang phát triển rất lớn mạnh.
Chúng tôi nhất trí đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế.
Triển khai mạnh mẽ các biện pháp xúc tiến thương mại, đầu tư, du lịch.
Phối hợp xây dựng khung chính sách thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hiện kim ngạch thương mại hai nước tăng trưởng đều.
Qua từng năm và đạt mức tăng trưởng vượt bậc trong năm 2018 với hơn 4,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 24% so với năm 2017.
8 tháng đầu năm 2019 đã đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết năm 2016 đã chứng kiến ký phấn đấu đến năm 2020 đạt kim ngạch hai chiều giữa hai nước là 5 tỷ đô la Mỹ.
Ngay năm nay thì hai nước đã vượt lên con số trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là một cái tin vui.
Mà đặc biệt là du lịch phát triển rất mạnh mẽ.
1 triệu người Việt Nam đã đến du lịch ở Campuchia và rất nhiều dự án đầu tư đang được triển khai.
Việt Nam là một trong nước trong nhóm đầu đầu tư vào Campuchia.
Tôi và Samdech Thủ tướng Hun Sen cũng nhất trí mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực công nghệ thông tin.
Viễn thông, du lịch, hàng không, tài chánh, ngân hàng, nông nghiệp.
Công nghệ cao, nuôi trồng và chế biến nông lâm thủy sản, y tế.
Theo đó, các bộ ngành liên quan sẽ triển khai nhiều dự án chương trình hợp tác mới thể hiện qua một loạt văn kiện vừa ký kết.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng cần đẩy mạnh nâng cao nguồn nhân lực.
Việt Nam có thể sang học tập tại Campuchia và học sinh sinh viên Campuchia có thể sang học tập nhiều hơn nữa tại Việt Nam trong thời gian tới.
Hai bên đã nhất trí dành quan tâm thỏa đáng để cộng đồng người gốc Việt Nam tại Campuchia có cuộc sống hợp pháp.
Ổn định lâu dài nhằm đóng góp vào phát triển kinh tế của Campuchia cũng như củng cố quan hệ của hai nước.
Hai thủ tướng khẳng định quyết tâm phối hợp xây dựng cộng đồng ASEAN dựa trên luật lệ gắn kết.
Lấy người dân làm trung tâm, phát huy vai trò trung tâm và khu vực.
Hai thủ tướng đồng lòng đẩy mạnh hơn nữa tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam và tiểu vùng Mekong.
Sử dụng bền vững nguồn nước Mekong hướng tới mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã chúc mừng những thành tựu to lớn mà đất nước Việt Nam đã đạt được.
Dưới sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam và bày tỏ tin tưởng với tốc độ phát triển hiện nay.
Sẽ tạo điều kiện cho Việt Nam hoàn thành được mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đóng vai trò quan trọng trong các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Tôi cho rằng chuyến thăm của tôi lần này mang ý nghĩa lịch sử to lớn.
Vì chúng ta đã hoàn thành và đạt được kết quả to lớn của chúng ta đối với lĩnh vực biên giới.
Mà chúng ta sẽ ký kết với nhau văn kiện quan trọng về biên giới vào ngày mai.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai nhà lãnh đạo nhất trí về tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
An ninh, ổn định ở khu vực, khẳng định phối hợp chặt chẽ nhằm tiếp tục xây dựng và phát triển cộng đồng ASEAN.
Giữ vững những nguyên tắc của ASEAN, củng cố đoàn kết, tự cường và đề cao vai trò trung tâm của ASEAN.
Thúc đẩy hợp tác tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam và tiểu vùng Mekong mở rộng.
Nhằm thu hẹp khoảng cách phát triển, quản lý, sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Hướng tới các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Trước mắt, hai nước sẽ phối hợp chặt chẽ trong năm 2020 khi Việt Nam làm chủ tịch ASEAN.
Và Campuchia đăng cai hội nghị cấp cao ASEM.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký 7 văn kiện hợp tác.
Gồm hiệp định viện trợ triển khai dự án nhà làm việc của Ban Thư ký Quốc hội Campuchia.
Hiệp định viện trợ thực hiện dự án đầu tư xây dựng một số hạng mục thuộc dự án Trung tâm Dịch vụ Điều trị.
Cai nghiện ma túy tự nguyện dựa vào cộng đồng tại tỉnh Sihanouk, Campuchia.
Bản ghi nhớ về hợp tác và hỗ trợ lẫn nhau trong lĩnh vực hải quan.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực xúc tiến thương mại.
Bản ghi nhớ về phát triển và kết nối hạ tầng thương mại biên giới.
Bản ghi nhớ về tiến độ xây dựng và kế hoạch bàn giao chợ biên giới kiểu mẫu tỉnh Bông Khnum, Campuchia.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực điện năng.